Toàn diện, bền vững lâu dài. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị triển khai hiệu quả thỏa thuận khung về kết nối hai nền kinh tế đã ký kết.
Sớm đưa chợ biên giới kiểu mẫu vào sử dụng, đẩy mạnh kết nối tại các cửa khẩu.
Sớm triển khai đầy đủ trên thực tế mô hình kiểm tra hàng hóa một cửa, một lần dừng.
Tại cửa khẩu Mộc Bài Việt Nam, Bavet Campuchia.
Hai thủ tướng đề nghị hai bên nỗ lực đề ra các cơ chế chính sách, tạo môi trường thông thoáng.
Nhằm thu hút mạnh mẽ hơn nữa các doanh nghiệp đầu tư, tăng cường hợp tác trong tất cả các lĩnh vực và giao lưu nhân dân.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký 5 văn kiện hợp tác.
Năm tháng 12, trong chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã có cuộc gặp với người đồng cấp Thonglun Sinsulit.
Chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch Lào Bunyang Volachit.
Và Chủ tịch Quốc hội Bani Datutu để thảo luận về các vấn đề song phương.
កាលពី ពេ ល ក ន្លងមកឲ្យ កា ន់ តែមាន ភាព រឹងមាំ និង ប្រ សើ រ ឡើ ង ខ្លាំង ប ន្ថែមទៀត។ Tại các cuộc tiếp xúc, các nhà lãnh đạo hai nước trao đổi về quan hệ hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng.
An ninh, văn hóa du lịch, thương mại đầu tư, vấn đề biên giới và hợp tác kinh tế khu vực, cùng một số vấn đề quốc tế.
Sau hội đàm, hai bên đã tuyên bố chung, trong đó tái khẳng định cam kết tiếp tục tăng cường quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau và truyền thống hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Hai chính phủ ngày càng chặt chẽ, trên cơ sở tôn trọng chủ quyền, bình đẳng, đôi bên cùng có lợi.
Hai bên cũng nhất trí một số điều kiện để thúc đẩy giải quyết vấn đề biên giới.
Tuần qua, Hội nghị Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Viễn thông ASEAN lần thứ 18 được khai mạc tại đảo Bali, Indonesia.
Bộ trưởng 10 nước ASEAN và Bộ trưởng các nước đối thoại là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ.
Và Tổng thư ký Liên minh Viễn thông Quốc tế ITU tham dự.
Diễn ra trong 2 ngày từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 12 với chủ đề Hướng đến tương lai của hệ sinh thái số vì một ASEAN thịnh vượng.
Các bộ trưởng ASEAN có các phiên họp làm việc với từng nước đối thoại và thông qua các chương trình, hoạt động hợp tác trong năm 2020.
Các bộ trưởng cũng nhất trí về việc gia hạn hai bản ghi nhớ hợp tác phát triển ICT giữa ASEAN với Trung Quốc thêm 5 năm giai đoạn từ năm hai nghìn mười.
Tám đến năm 2023 và với ITU thêm 3 năm giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2021.
Tại lễ công bố và trao giải cho các sản phẩm tham gia giải thưởng ICT ASEAN.
Sản phẩm nghiên cứu của Đại học Duy Tân Đà Nẵng về mô phỏng giải phẫu cơ thể người đã được trao giải tại hạng mục nghiên cứu và phát triển.
Cũng trong tuần qua, Đại sứ quán Việt Nam cùng Đại sứ quán Singapore hiện là chủ tịch.
Ủy ban ASEAN tại Moscow đã phối hợp với Đại sứ quán các nước ASEAN tại Liên bang Nga tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa thể thao, ẩm thực để chào mừng Ngày Gia đình ASEAN năm 2018 tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh khẳng định, sự kiện này tạo cơ hội và điều kiện cho các cán bộ ngoại giao cùng gia đình ngày càng xích lại gần nhau vì một nền văn hóa ASEAN đầy bản sắc, đa dạng trong thống nhất.
Các hoạt động trong Ngày Gia đình ASEAN năm 2018 lần thứ nhất góp phần nâng cao tinh thần thể thao, giao lưu văn hóa ẩm thực cũng như nâng cao nhận thức chung về ASEAN, đồng thời khẳng định vai trò và đóng góp của các đoàn ngoại giao trong việc tăng cường hợp tác và xây dựng vì một cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh.
Mặc dù được xây dựng trong suốt 20 năm, nhưng tỷ trọng ngành công nghiệp ô tô Việt Nam còn khá khiêm tốn trong khu vực Đông Nam Á.
Dù có dân số trẻ, quy mô lớn, nhưng sản xuất và số lượng tiêu thụ ô tô của Việt Nam vẫn thua xa các nước trong khu vực ASEAN.
Cùng với đó là sự chậm chạp của một trong những ngành được coi là nền móng của nền công nghiệp ô tô, ngành công nghiệp phụ trợ.
Mặc dù được xây dựng trong suốt 20 năm, nhưng tỷ trọng ngành công nghiệp ô tô Việt Nam vẫn còn khá khiêm tốn trong khu vực Đông Nam Á.
Dù có dân số trẻ, quy mô lớn, nhưng sản xuất và số lượng tiêu thụ ô tô của Việt Nam vẫn thua xa các nước trong khu vực ASEAN.
Cùng với đó là sự chậm chạp của một trong những ngành được coi là nền móng của nền công nghiệp ô tô, ngành công nghiệp phụ trợ.
Theo Viện Nghiên cứu Chiến lược Chính sách Công của Bộ Công Thương, Hiệp hội ô tô ASEAN AAF hiện có 8 thành viên, gồm Việt Nam, Thái Lan, Indonesia, Singapore, Philippines, Myanmar, Lào, Campuchia và Brunei, trong đó Thái Lan đứng đầu khu vực.
Mỗi năm, thị trường này xuất xưởng gần 2 triệu xe, tiêu thụ 800.000 ô tô con và xe thương mại.
Đứng thứ hai khu vực là Indonesia với sản lượng gần 1,2 triệu xe, doanh số bán ra cũng đạt gần 1,2 triệu xe.
Đó là những con số ấn tượng thể hiện sự phát triển mạnh mẽ của ngành công nghiệp ô tô khu vực Đông Nam Á.
Chúng tôi đánh giá quý 3 năm 2018 thể hiện sự tăng mạnh của thị trường ô tô khu vực Đông Nam Á, với tổng doanh số tăng 9,7%, tương đương hơn 820.000 xe so với năm 2017.
Trong đó Thái Lan tiếp tục là động lực tăng trưởng chính.
Cho thị trường ô tô của khu vực. Với doanh số 22% trong quý 3 và hơn 20% tính từ đầu năm đến nay, tương ứng gần 750.000 xe.
Chúng tôi đánh giá doanh số bán ô tô của thị trường nước này dự kiến vượt 1 triệu xe trong năm nay.
So với những con số ấn tượng của thị trường ô tô ASEAN, thị trường ô tô Việt Nam lại có sự tăng trưởng khá khiêm tốn.
Mức tăng trưởng của thị trường ô tô Việt Nam trong quý 3 năm 2018 chỉ là.
6,8, xếp thứ 5 trong số 6 thị trường ô tô lớn Đông Nam Á.
Theo thống kê của Cục Công nghiệp Bộ Công Thương, ngành ô tô Việt Nam trong năm vừa rồi chỉ có sản lượng khiêm tốn trên dưới 250.000 xe.
Tương đương 1/7 của Thái Lan và 1/3 của Indonesia.
Con số này lại phân bổ vào rất nhiều dòng xe khác nhau.
Thị trường ô tô Việt Nam còn khá khiêm tốn so với các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Sản lượng cũng như lượng tiêu thụ ô tô tại Việt Nam còn chưa tương xứng với tiềm năng thị trường này.
Con số này lại phân bổ vào rất nhiều dòng xe khác nhau.
Số liệu của cục cũng cho thấy sự chậm chạp của hệ thống xương sống ngành ô tô, ngành công nghiệp phụ trợ.
Trong khi Việt Nam có 20 doanh nghiệp lắp ráp ô tô với 84 doanh nghiệp cung cấp cấp 1 về linh phụ kiện.
Thì ở Thái Lan, ngành sản xuất ô tô chỉ có 16 doanh nghiệp.
Nhưng phục vụ cho họ là một hệ thống vệ tinh với gần 700 nhà cung cấp linh kiện cấp 1 và 1.700 nhà cung cấp cấp 2 và cấp 3. Tính bình quân, mỗi doanh nghiệp.
Lắp ráp ô tô tại Việt Nam có chưa đến hai nhà sản xuất linh kiện phụ trợ cho mình.
Số lượng doanh nghiệp đã ít, lại chỉ sản xuất được một số loại phụ tùng đơn giản.
Có hàm lượng công nghệ thấp như gương, kính, ghế ngồi, bộ dây điện, ắc quy.
Chỉ một số ít doanh nghiệp đầu tư dây chuyền dập thân, vỏ xe.
Hơn 90% linh kiện, phụ tùng ô tô lắp ráp hiện nay vẫn do các công ty mẹ hoặc các doanh nghiệp nước ngoài cung cấp.
Trong khi để làm ra một chiếc ô tô phải cần từ 30.000 đến 40.000 chi tiết, linh kiện.
Nếu chúng ta nhìn thấy với cái thực trạng của ngành công nghiệp hỗ trợ hiện nay.
Thì có thể nói rằng là thực sự là vẫn đang còn ở cái mức khá là khiêm tốn, nếu mà không nói là còn yếu kém.
Chúng ta có thể so sánh với các nước trong khu vực, cộng đồng ASEAN.
Chúng ta thấy rằng là các cái doanh nghiệp của các nước khác, ví dụ như của Thái Lan chẳng hạn.
Thì họ có thể là chúng ta cũng chưa được bằng so với cái mặt bằng chung của các cái nước phát triển trong ASEAN.
Những khó khăn của ngành công nghiệp phụ trợ.
ngành được coi là một trong những doanh nghiệp phụ trợ đối với các nước phát triển trong asean
Là nguyên nhân chính khiến tỷ lệ nội địa hóa của ô tô Việt Nam so với khu vực ASEAN còn thấp.
Với dòng ô tô dưới 9 chỗ ngồi, từng được đặt mục tiêu nội địa hóa 40% vào năm 2005 và tăng lên 60% vào năm 2009.
Tuy nhiên đến nay mới chỉ đạt bình quân từ 7 đến 10%, chỉ một số dòng xe lắp ráp đạt tỷ lệ nội địa hóa 15 đến 18%.
Điều đó khiến chi phí sản xuất ô tô tại Việt Nam cao hơn gần 20% so với các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Như Thái Lan, Indonesia, đồng nghĩa khiến giá bán ô tô trong nước khó cạnh tranh với ô tô nhập khẩu nguyên chiếc từ ASEAN.
Tỷ lệ nội địa hóa của cái ngành ô tô Việt Nam đấy thì nó tăng lên rất là chậm, không đạt.

Giá ô tô ở Việt Nam thì vẫn là đắt so với các nước trong khu vực.
自動車の裾野産 業 の、 サプラ イヤーが抱えて い る課題と いう ことでいうと、重要な 3 ポイン ト。Quy mô thị trường sẽ đóng vai trò quyết định trong việc phát triển công nghiệp phụ trợ và công nghiệp ô tô so với các nước trong khu vực.
Quy mô thị trường Việt Nam mới chỉ bằng một phần nhỏ.
Đây là nguyên nhân dẫn đến chi phí sản xuất ở Việt Nam cao.
Chi phí sản xuất xe tại Việt Nam cao hơn xe nhập khẩu 15 đến.
Nếu tính cả chi phí vận chuyển, xe ô tô sản xuất tại Việt Nam vẫn đắt hơn xe nhập ngoại.
Tuy có nhiều khó khăn, nhưng tiềm năng của ngành ô tô Việt Nam vẫn khá sáng khi bên cạnh các điểm sáng về cơ sở hạ tầng, dân số, thu nhập bình quân đầu người tăng, dung lượng thị trường đang tăng trưởng nhanh.
Các hiệp định thương mại tự do đang thực hiện sẽ góp phần làm tăng nhập khẩu xe nguyên chiếc và phụ tùng từ các đối tác, đặc biệt là các nước ASEAN như Thái Lan, Indonesia.
Đồng thời tạo ra tiềm năng xuất khẩu nguyên phụ liệu sang các nước đối tác tham gia vào chuỗi giá trị khu vực.
Bên cạnh đó, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đang trông chờ vào sự phát triển của các doanh nghiệp đầu tàu như Thaco, VinFast.
Tôi nghĩ rằng là VinFast là một cái mô hình khá là mới và ở đây thì cũng bắt đầu bước đầu tạo dựng được cái thương hiệu ô tô của Việt Nam là một cái điều đáng mừng cho chúng ta.
Tuy nhiên thì vẫn đang trong quá trình, đúng không ạ? VinFast vẫn đang trong quá trình là sản xuất và tạo dựng cái thương hiệu của mình.
Tôi nghĩ rằng là nếu như VinFast mà phát triển thì sẽ có cái hy vọng là chúng ta sẽ có một ngành công nghiệp ô tô.
Bởi vì là thực ra bản thân các nhà sản xuất cũng đã có.
Cam kết rằng là sẽ là nâng cao cái tỷ lệ nội địa hóa cũng như là phát triển công nghiệp hỗ trợ ô tô. まあ。
Sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô không thể đạt được nếu thiếu sự tăng trưởng của thị trường.
Sản xuất lắp ráp xe trong nước và công nghiệp hỗ trợ để ủng hộ cho công nghiệp hỗ trợ.
Linh kiện nội địa cần cạnh tranh hơn so với linh kiện nhập khẩu.
Về chất lượng, chi phí và giao hàng, trong đó chi phí sản lượng đóng vai trò quan trọng.
Bên cạnh sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp để đưa ngành công nghiệp ô tô phát triển.
Đòi hỏi chính phủ có chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất trong nước theo hướng rõ ràng.
Minh bạch và có lộ trình đủ dài để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Trong đó cần triển khai hiệu quả chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Thúc đẩy liên kết giữa các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ và doanh nghiệp sản xuất sản phẩm hoàn chỉnh.
Bao gồm thị trường trong nước và ngoài nước, đặc biệt với một số quốc gia như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp nâng cao trình độ kỹ thuật và quản lý sản xuất.
Chuyển giao công nghệ, phát triển khoa học và công nghệ và phát triển nguồn nhân lực công nghiệp hỗ trợ.
Lào là quốc gia không có biển duy nhất ở Đông Nam Á, nhưng bù lại.
Người dân nơi đây được thiên nhiên yêu ái với những cánh rừng hoang sơ và dòng sông Mekong hiền hòa.
Đặc biệt hơn nữa là những tượng Phật cổ khổng lồ.
Nằm trầm mặc bên dòng sông Mekong, như thể đang rủ rỉ kể cho du khách nghe những câu chuyện về tôn giáo.
Cách thủ đô Viêng Chăn khoảng 28 km về phía đông.
Nơi đây là một quần thể tượng Phật được gọi là Buddha Park, nghĩa là công viên Phật hay vườn tượng Phật.
Với hơn 200 bức tượng hình dáng kỳ bí được sáng tạo theo phong cách đạo Phật và đạo Hindu.
Buddha Park mang dáng vẻ trầm mặc bên dòng Mekong, cuốn hút bước chân du khách muôn phương tìm tới.
Tới thủ đô Viêng Chăn của Lào, bạn sẽ choáng ngợp khi thấy.
Hàng trăm bức tượng được xây đắp bằng bê tông theo thần thoại, điển tích Phật giáo.
Một số tượng Phật giáo nhập niết bàn, nhiều tượng khác lại có tư thế, dáng điệu khác nhau, vô cùng sống động.
Ngoài các tượng Phật còn có rất nhiều tượng thần linh, ác quỷ, nhạc công, vũ nữ.
Và con linh thú hình thù kỳ quái được đúc bằng xi măng.
Công viên Phật được xây dựng từ năm 1958 bởi một nhà sư nghiên cứu cả Phật giáo và Ấn Độ giáo.
Điều này giải thích lý do tại sao công viên Phật không chỉ có.
Hình ảnh Phật mà còn có các vị thần thuộc Hindu giáo.
Bạn sẽ cảm nhận trong từng tác phẩm nghệ thuật này như ẩn chứa nhiều uẩn khúc của cuộc đời con người.
Của nhân tình thế thái, của thời cuộc.
Có nhiều pho tượng trông rất thiền và tĩnh tại.
Nhưng lại có những pho tượng lại thể hiện vẻ bức bối với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau trên từng nét mặt.
Đây cũng là khoảng thời gian lý tưởng để bạn thư giãn, thoát khỏi những ưu phiền của đời thường.
Chiêm nghiệm về cuộc sống, thời gian cũng như lời răn dạy.